Làm tốt công tác tham mưu với Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an những vấn đề chiến lược trong công tác giáo dục đào tạo, bồi dưỡng cán bộ toàn ngành, đóng góp quan trọng trong sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự và xây dựng lực lượng công an nhân dân qua các thời kỳ.
Chủ động nghiên cứu, hướng dẫn đổi mới nội dung, chương trình, phương pháp tổ chức đào tạo, phương pháp dạy học của các học viện, trường Công an Nhân dân, đảm bảo chất lượng.
Từ đơn vị với hơn 40 cán bộ trong những ngày đầu thành lập, tổ chức bộ máy của Cục Đào tạo hiện là một trong những đơn vị trực thuộc Bộ có tỷ lệ cán bộ có trình độ sau đại học cao, với trên 80% cán bộ khối phòng chức năng có trình độ sau đại học.
Đây là tiềm năng trí tuệ của đơn vị, góp phần quan trọng đáp ứng nhiệm vụ đặt ra trong giai đoạn mới, nâng cao hơn nữa chất lượng hiệu quả công tác giáo dục đào tạo, bồi dưỡng cán bộ công an nhân dân.
Ghi nhận, biểu dương những kết quả thành tích mà các thế hệ cán bộ chiến sĩ Cục Đào tạo đạt được trong 50 năm qua.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng khẳng định, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an luôn đặc biệt quan tâm lãnh đạo, chỉ đạo xây dựng cơ quan tham mưu chiến lược trên lĩnh vực giáo dục đào tạo, bồi dưỡng cán bộ.
Đồng chí Bộ trưởng nhấn mạnh nhiệm vụ đổi mới căn bản toàn diện giáo dục và đào tạo.
Coi đây là yêu cầu tất yếu, là nhiệm vụ trọng tâm đặt ra cho Cục Đào tạo và các học viện trường Công an Nhân dân.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới theo tinh thần nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Khẩn trương tập trung triển khai có hiệu quả đề án về nâng cao chất lượng giáo dục đào tạo.
Trong Công an Nhân dân đến năm 2030, đáp ứng mục tiêu xây dựng lực lượng Công an Nhân dân.
Thật sự trong sạch vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ và hiện đại.
Cần phải đào tạo cái gì, cần phải bồi dưỡng những cái gì.
Thì hơn ai hết là các đồng chí phải là cái việc đó.
Chúng ta tiếp cận với những cái tiến bộ nhất của khoa học kỹ thuật, công nghệ.
Áp dụng những cái phương thức, những cái hoạt động tiến bộ nhất công tác của công an.
Thừa kế cái truyền thống đó để chúng ta đào tạo bồi dưỡng cái đội ngũ cán bộ tinh thông nhất.
Bộ trưởng Tô Lâm tin tưởng phát huy bề dày truyền thống qua 50 năm xây dựng và trưởng thành.
Với tinh thần trách nhiệm cao nhất, tập thể Đảng ủy, lãnh đạo, cán bộ chiến sĩ Cục Đào tạo.
Sẽ tiếp tục thực hiện thắng lợi mọi nhiệm vụ được giao.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự và xây dựng lực lượng công an nhân dân trong tình hình mới.
Tại buổi lễ, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, Bộ trưởng Tô Lâm đã trao huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhì.
Tặng Cục Đào tạo. Đây là phần thưởng cao quý của nhà nước, là sự động viên to lớn và ý nghĩa.
Đối với tập thể cán bộ Cục Đào tạo trong sự nghiệp giáo dục và đào tạo trong Công an Nhân dân nói riêng.
Và sự nghiệp xây dựng lực lượng công an nhân dân nói chung.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ trao bằng khen của Bộ trưởng Bộ Công an tặng các cá nhân tập thể có thành tích xuất sắc.
Với sự nỗ lực đồng lòng và tinh thần đổi mới, Cục An ninh Kinh tế sẽ hoàn thành nhiệm vụ.
Trong năm 2024 tốt hơn.
Với những chuyển biến rõ nét, mạnh mẽ hơn. Đây là yêu cầu của Thượng tướng Lương Tam Quang.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an khi tới dự và phát biểu chỉ đạo.
Tại hội nghị triển khai công tác năm 2024 của Cục An ninh Kinh tế.
Hội nghị vừa được tổ chức ngày hôm nay tại Hà Nội. Năm.
Năm 2023, Cục An ninh Kinh tế đã bám sát chỉ đạo của Đảng, Nhà nước, Đảng ủy Công an Trung ương.
Và lãnh đạo Bộ Công an thực hiện hiệu quả chức năng tham mưu, phối hợp chặt chẽ.
Với các bộ ban ngành, đơn vị, địa phương.
Phát huy vai trò của toàn lực lượng an ninh kinh tế.
Triển khai quyết liệt, đồng bộ và thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ.
Bảo vệ vững chắc an ninh kinh tế, phục vụ đắc lực nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Hội nhập quốc tế của đất nước.
Để tạo chuyển biến rõ nét cho công tác đảm bảo an ninh kinh tế.
Thứ trưởng Lương Tam Quang đề nghị Cục An ninh Kinh tế.
Cần triển khai các giải pháp cụ thể, xác định rõ trách nhiệm của từng cấp lãnh đạo, chỉ huy.
Nâng cao chất lượng các mặt công tác.
Bên cạnh đó, cần tập trung nắm, kịp thời kiến nghị, xử lý những vấn đề phức tạp.
Về an ninh tài chính, tiền tệ, đầu tư, an ninh năng lượng.
Tiếp tục phát huy vai trò chỉ huy, chỉ đạo hệ lực lượng.
Có giải pháp kết nối chặt chẽ giữa từng chuyên đề, từng lĩnh vực, từng đơn vị.
Với công an các địa phương, quyết tâm xây dựng lực lượng an ninh kinh tế.
Thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tình nhuệ, hiện đại.
Theo tinh thần nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Chiều nay, Cục Hậu cần Bộ Công an đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác kế hoạch.
Tài chính hậu cần kỹ thuật Công an Nhân dân năm 2023.
Và phương hướng nhiệm vụ trọng tâm năm 2024.
Trung tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an đã tới dự và chỉ đạo một số nhiệm vụ trọng tâm.
Trong năm 2023, Cục Hậu cần đã triển khai thực hiện có hiệu quả các mặt công tác.
Đáp ứng tốt yêu cầu thường xuyên đột xuất của lãnh đạo bộ và các đơn vị.
Tích cực chủ động triển khai quyết liệt, thực hiện có hiệu quả các dự án trọng điểm của Bộ Công an.
Bên cạnh đó, công tác quản lý tài chính đã chủ động đảm bảo kế hoạch tài chính, ngân sách, giải ngân theo quy định.
Công tác quản lý nhà, đất, trụ sở và hệ thống trang thiết bị kỹ thuật cơ quan bộ có nhiều chuyển biến.
Đảm bảo phương tiện phục vụ các nhiệm vụ thường xuyên đột xuất của lãnh đạo bộ, công an các đơn vị địa phương.
Đồng thời xây dựng và ban hành nghị quyết về lãnh đạo chỉ đạo công tác hậu cần quản trị năm 2023.
Tích cực triển khai thực hiện có hiệu quả đề án số 19 về tiếp tục kiện toàn tổ chức bộ máy bên trong của công an các đơn vị địa phương.
Tinh, gọn, mạnh, phát động triển khai thực hiện có hiệu quả phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc.
Hoàn thành vượt mức các chỉ tiêu và nhiệm vụ công tác hậu cần quản trị.
Phát biểu tại hội nghị, Trung tướng Lê Văn Tuyến đánh giá cao những kết quả mà Cục Hậu cần đã đạt được.
Đồng thời yêu cầu năm 2024, ngoài các công tác thường xuyên, đơn vị cần chủ động tham mưu với Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an triển khai thực hiện tốt các chương trình, kế hoạch công tác hậu cần quản trị cơ quan bộ.
Ra soát các nguồn kinh phí được giao, các nguồn bổ sung, bảo đảm tiến độ giải ngân và hoàn thành quyết toán đúng quy định.
Tập trung xử lý dứt điểm các dự án hoàn thành, đồng thời đẩy mạnh nghiên cứu xây dựng văn bản quản lý hành chính về công tác hậu cần quản trị.
Cũng như tập trung sửa đổi chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn và tổ chức bộ máy, triển khai đề án khung danh mục vị trí việc làm.
Quan tâm làm tốt công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, công tác kiểm tra, giám sát, siết chặt kỷ luật kỷ cương.
Tăng cường công tác đào tạo, nâng cao trình độ, năng lực cho cán bộ chiến sĩ và đội ngũ lãnh đạo chỉ huy đáp ứng yêu cầu công tác.
Tại hội nghị, nhiều phần thưởng cao quý của nhà nước và Bộ Công an cũng được trao tặng cho các tập thể và cá nhân có thành tích xuất sắc. Thưa quý vị.
Cách đây tròn 45 năm đã diễn ra một sự kiện trọng đại trong trang sử hào hùng của hai dân tộc Việt Nam và Campuchia.
Đó là chiến thắng chiến tranh bảo vệ biên giới Tây Nam của Tổ quốc và cùng quân dân Campuchia chiến thắng chế độ diệt chủng.
Cùng với các lực lượng, lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam cũng đã có những đóng góp quan trọng trong chiến thắng lịch sử quan trọng này.
Năm năm đã trôi qua, ký ức của những người chiến sĩ vẫn vẹn nguyên hình ảnh về cuộc chiến kiên cường, sẵn sàng làm nghĩa vụ quốc tế cao cả, giúp nhân dân Campuchia hồi sinh đất nước.
Những kỷ niệm về một thời thực hiện nhiệm vụ quốc tế cao cả tại nước bạn Campuchia vẫn luôn hiện hữu trong tâm trí của các cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Trong những ngày này, gặp lại những gương mặt thân quen của đồng đội, hồi ức về những ngày sống và làm việc tại Campuchia.
Lại được dịp nhắc nhớ.
Chúng tôi có hơn 400 sinh viên nhưng mà chỉ có 40 đồng chí là được điều động sang Campuchia thôi.
Và cũng rất vinh dự là đây là cái nhiệm vụ quốc tế cao cả được tổ chức rồi đơn vị tin tưởng cử đi.
Và sang là được đón tiếp cũng rất là chu đáo, các đơn vị, các đồng chí đi trước cũng chuẩn bị đón tiếp, để lại cho chúng tôi những cái ấn tượng hết sức là tốt đẹp.
Và anh em bắt nhịp với nhau cũng rất là nhanh.
Tôi được sang bên.
Được vào làm việc ở cơ quan an ninh điều tra của Bộ Công an mình.
Lúc bây giờ là Bộ Nội vụ.
Nhằm giúp cái công tác an ninh điều tra cho Bộ Nội vụ Campuchia lúc bây giờ.
Công việc của bên chuyên gia này thì vừa là hướng dẫn, vừa là trực tiếp, đấy, vừa là trực tiếp làm.
Đã có những cống hiến và cả những hy sinh của các thế hệ cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Trong chiến thắng chiến tranh biên giới Tây Nam và 10 năm vì nghĩa vụ quốc tế với nước bạn Campuchia.
Với mỗi chuyên gia được cử sang Campuchia thời điểm đó.
Có người công tác trong lĩnh vực hậu cần kỹ thuật.
Người là chuyên gia phụ trách công tác xây dựng lực lượng.
Hay trong lĩnh vực quản lý tội phạm.
Và còn rất nhiều chuyên gia ở các mặt.

Duy nhất đó là giúp bạn xây dựng lực lượng bảo vệ an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội.
Đội giao liên Công an Nhân dân được lãnh đạo bộ.
Giao thêm cái nhiệm vụ là chuyển giao công văn tài liệu từ thành phố Hồ Chí Minh.
Sang phục vụ đoàn cán bộ của Bộ Nội vụ Việt Nam công tác tại Phnom Penh và ngược lại.
Có rất nhiều cái khó khăn gian khổ.
Trên đường đi ấy thì có những tàn dư quân Pol Pot.
Nhưng mọi cán bộ chiến sĩ làm công tác giao liên, đi tuyến ca.
Đã có nhiều cái cố gắng và đã hoàn thành xuất sắc nhiệm.
Vụ được giao có cái nhiệm vụ là huấn luyện để truyền đạt cho bạn công tác bảo vệ mục tiêu, vũ trang canh gác.
Ngoài ra thì chúng tôi còn cái nhiệm vụ nữa là phối hợp với các đơn vị của Bộ Công an sang đấy giúp bạn bắt lại tàn quân Pol Pot.
Và có âm mưu là vẫn hoạt động trở lại và lật đổ chính quyền của Campuchia tại thời điểm đấy.
Thì đấy cũng là một cái nhiệm vụ hết sức nặng nề.
Mỗi một cá nhân, mỗi một cán bộ công tác tại Campuchia.
Thời kỳ đó cũng là một sự đóng góp.
Và cũng là một tự hào trong cái quá trình giúp đỡ nước bạn.
Và để có cái sự đoàn kết thống nhất như hiện nay.
Trong hơn 10 năm thực hiện nghĩa vụ quốc tế.
Đã có trên 3.200 cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân Việt Nam.
Được cử sang giúp đỡ xây dựng lực lượng công an Campuchia trưởng thành về mọi mặt.
Tạo điều kiện cho một cuộc hồi sinh kỳ diệu ở đất nước Campuchia.
Qua đó một lần nữa nhấn mạnh mối quan hệ hợp tác chặt chẽ.
Giữa lực lượng công an hai nước.
Về mối quan hệ láng giềng tốt đẹp, hữu nghị truyền thống.
Hợp tác toàn diện, bền vững, lâu dài giữa hai dân tộc.
Và giữa nhân dân hai nước Việt Nam, Campuchia.
Thưa quý vị, công cuộc đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Trong năm 2023 được coi là điểm sáng trong kết quả công tác của cả hệ thống chính trị.
Trong đó lực lượng công an nhân dân là chủ chốt, chủ công.
Đây là thông tin được Trung tướng Tô Ân Sô.
Người phát ngôn Bộ Công an cung cấp đến báo chí.
Tại buổi họp báo chính phủ thường kỳ tháng 12 diễn ra vào chiều nay tại Hà Nội.
Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ.
Người phát ngôn của Chính phủ Trần Văn Sơn chủ trì buổi họp báo.
Thông tin tại buổi họp báo.
Trung tướng Tô Ân Sô nhấn mạnh.
Chủ trương của Bộ Công an trong công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng, tiêu cực.
Là làm một vụ cảnh tỉnh cả vùng, cả lĩnh vực.
Trên tinh thần thượng tôn pháp luật.
Không có vùng cấm và không có ngoại lệ.
Rõ đến đâu làm đến đó.
Và triệt để thu.
Hồi tài sản cho nhà nước, nhân dân. Chúng tôi làm.
Túng gọi là thao túng chính sách là cái vụ đăng kiểm, có thể tạm gọi như thế, hay là cái vụ xăng dầu là Việt Oi vừa qua, Xuyên Việt Oi vừa qua, hay là đến tài nguyên khoáng sản thì là vụ ở An Giang hay là vụ ở Lâm Đồng. Thì như vậy là rõ ràng là qua các vụ này.
Thì những cái người nào mà có ý đồ.
Tiếp tục thao túng.
Thì rõ ràng là cơ bản là bị ngăn chặn.
Họ cũng chùn bước.
Liên quan đến kế hoạch đảm bảo an ninh trật tự.
Cho nhân dân trong dịp Tết Nguyên đán.
Cũng như các lễ hội đầu năm 2024.
Trung tướng Tô Ân Sô cho biết.
Chủ trương của Bộ Công an.
Là tạo môi trường an toàn, an ninh, lành mạnh cho nhân dân.
Chính vì thế.
Bộ Công an đã phát lệnh tổ chức.
Cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
cao điểm này được triển khai từ ngày mười năm tháng mười hai
Về cái kế hoạch.
Tấn công trấn áp tội phạm.
Thì tập trung trấn áp tội phạm có tổ chức.
Tội phạm liên quan đến tín dụng đen.
Tội phạm sử dụng vũ khí, vật liệu nổ gây án.
Tội phạm cướp, cướp giật.
Trộm cắp tài sản và các loại tội phạm khác.
Thường xảy ra vào các dịp Tết.
Và tăng cường đấu tranh.
Triệt phá các đường dây mua bán, vận chuyển ma túy lớn.
Xuyên quốc gia, các tụ điểm sản xuất.
Mua bán, tổ chức và sử dụng ma túy trong nước.
Đẩy mạnh phát hiện.
Đấu tranh với tội phạm kinh tế tham nhũng.
Trong các ngành, các lĩnh vực trọng điểm.
Đấu tranh chống buôn lậu, gian lận thương mại.
Và hàng hóa.
Kết quả như sau là.
Tội phạm về trật tự xã hội.
Tức là tội phạm hình sự.
So với 15 ngày trước cao điểm.
Lực lượng công an.
Duy trì phương tiện lực lượng thường trực chiến đấu.
Tuyên truyền kiểm tra.
Công tác phòng cháy chữa cháy.
Xử lý các cơ sở vi phạm có nguy cơ cháy nổ cao.
Tăng cường công tác tuần tra.
Đảm bảo an toàn giao thông.
Tiếp tục xử lý nghiêm các vi phạm theo chuyên đề.
Như nồng độ cồn, ma túy.
Quá tải, quá khổ, xe khách, xe container.
Trung tướng Tô Ân Sô nhấn mạnh.
Đợt cao điểm sẽ kéo dài đến giữa tháng 2 năm 2024.
Cho nên lực lượng công an nhân dân.
Tiếp tục tiến hành trấn áp tội phạm.
Để đảm bảo an ninh, an toàn cho nhân dân.
Tại buổi họp báo.
Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Trần Văn Sơn.
Đã thông báo một số nội dung.
Tại hội nghị trực tuyến toàn quốc.
Tổng kết công tác năm 2023.
Triển khai nhiệm vụ năm 2024.
Của chính phủ và chính quyền địa phương.
Diễn ra cùng ngày.
Dưới sự chủ trì của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Hôm nay phiên tòa xét xử 38 bị cáo.
Trong vụ án Việt Á.
Tiếp tục với phần thẩm vấn.
Đại diện Viện Kiểm sát giữ quyền công tố.
Tại phiên tòa và các luật sư.
Đã đặt nhiều câu hỏi với các bị cáo.
Nhằm làm rõ hơn các hành vi đưa và nhận hối lộ.
Vi phạm quy định về quản lý.
Sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Trả lời thẩm vấn của đại diện Viện Kiểm sát.
Bị cáo Chu Ngọc Anh thừa nhận.
Việc ký các quyết định giao công ty Việt Á.
Là đơn vị phối hợp nghiên cứu đề tài.
Chế tạo test xét nghiệm covid 19.
Là vi phạm pháp luật.
Bị cáo thừa nhận số tiền 200.000 usd.
Đã nhận của Việt Á.
Và bày tỏ sự hối hận về việc này.
Vali đựng tiền này được cất trong nhà của bị cáo.
Nhưng hiện chưa tìm thấy.
Gia đình bị cáo Chu Ngọc Anh đã nộp lại 4,6 tỷ đồng.
Để khắc phục hậu quả.
Trả lời hội đồng xét xử.
Bị cáo Phan Quốc Việt nhận thức được sai phạm của mình.
Trong việc xác nhận đề tài nghiên cứu kit test xét nghiệm.
Là tài sản của nhà nước.
Vì dùng kinh phí nhà nước để thực hiện nhưng đã.
Đề tài đó thành của Việt Á, sau đó bán kiếm tiền hưởng lợi cá nhân. Đội trọng án phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hồ Chí Minh.
Vừa bắt giữ Lê Xuân Đào.
Cộng tác viên báo Giao thông.
Bút danh Xuân Đào về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Đào cùng với một nhóm đối tượng.
Chuyên đi tìm những công trình nhà xe, cơ sở kinh doanh.
Hoạt động sai quy định của pháp luật.
Sau đó tiếp nhận chủ cơ sở công trình.
Đe dọa tạo áp lực buộc phải đưa tiền.
Nếu không sẽ đăng báo.
Sau một thời gian thu thập thông tin.
Ngày hôm nay, đội trọng án phòng cảnh sát hình sự.
Đã bắt giữ Đào cùng tang vật.
Cơ quan cảnh sát điều tra kêu gọi.
Ai là đồng phạm hoặc bị hại của Đào.
Cần đến cơ quan công an trình báo.
Cung cấp thông tin phục vụ làm rõ vụ án.
Xây dựng kịch bản kỹ lưỡng.
Phân công từng đối tượng vào vai trò khác nhau.
Rồi đưa các thông tin gian dối.
Để tạo niềm tin với bị hại.
Với thủ đoạn này, nhóm ba đối tượng đã lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản của một hộ kinh doanh.
Trên địa bàn huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Phú Lộc.
Đã phá thành công chuyên án, bắt giữ nhóm đối tượng nói trên.
Vào cuối tháng 10 năm 2023.
Công an huyện Phú Lộc.
Nhận được đơn trình báo của một hộ kinh doanh nông sản.
Trên địa bàn huyện Phú Lộc.
Về việc bị các đối tượng lừa đảo.
Chiếm đoạt 41 tấn thóc.
Tương đương với số tiền khoảng 420 triệu đồng.
Thông qua mạng xã hội Facebook.
Chủ doanh nghiệp trên đã thỏa thuận với một người đàn ông.
Tự nhận là chủ doanh nghiệp vận tải.
Để vận chuyển số hàng hóa trên.
Từ Huế ra Hà Nội.
Giao cho khách hàng.
Tuy nhiên, do chủ quan, mất cảnh giác.
Nạn nhân đã bị dính bẫy của kẻ lừa đảo.